Mới đây, ca sĩ Vy Oanh tiếp tục lên làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Liên quan đến đơn tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng có phát ngôn được cho là xúc phạm uy tín danh dự.
Sau một ngày hợp tác cùng với cơ quan điều tra, Vy Oanh cùng với một số nghệ sĩ gửi đơn tố cáo nhân vật này.
Đã có chia sẻ với Sáng Phương Nam về những diễn biến của vụ kiện.
Lần làm việc thứ hai với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Ca sĩ Vy Oanh gửi thêm đơn yêu cầu khởi tố vụ án đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Về một số hành vi được cho là làm nhục người khác, vu khống, lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Vụ kiện này gây chú ý dư luận bởi là động thái của nghệ sĩ hướng đến bà Hằng.
Nhưng không liên quan minh bạch từ thiện miền Trung.
Con tôi, gia đình tôi, sức khỏe của tôi, đứa bé trong bụng của tôi lúc đó thực sự mà nói.
Nếu tôi không cố gắng thì tôi còn không biết là con tôi sẽ như thế nào.
Càng như vậy là càng phải ý thức, càng phải quyết tâm bằng mọi giá phải lấy lại cái sự trong sạch cho mình.
Cho con tôi, cho gia đình tôi ủng hộ tôi trong cái việc này.
Cũng như là ủng hộ những anh chị em mà thời gian vừa qua cũng đã bị vu khống xuyên tạc giống như tôi đang bị.
Bên cạnh xác minh đơn tố cáo của ca sĩ Vy Oanh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Cũng nhận nhiều đơn tương tự với người bị tố cáo là bà Nguyễn Phương Hằng.
Nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, nghệ sĩ ưu tú Trịnh Kim Chi.
Vợ chồng Công Vinh Thủy Tiên đã nộp đơn và đang trong quá trình xác minh.
Tôi sẽ đứng trên cương vị là một người công dân bình thường và đang được sống trong một xã hội văn minh hiện đại.
Việc một người dân bị suốt ngày lăng nhục, chửi rủa rồi vu khống trên cộng đồng mạng.
Điều quan trọng nhất hiện tại và bây giờ là không phải chúng ta cứ suốt ngày ngồi ở trên mạng.
Rồi đôi co, rồi tranh luận, rồi cãi nhau ở trên mạng để làm gì?
Chỉ là mất thời gian thôi và không có một ý nghĩa gì hết. Tôi.
Rõ ràng bản thân của họ là gì? Họ là những người bị xúc phạm về danh dự nhân phẩm, để làm cho những người này không thể ngóc đầu lên được trong xã hội và trong nghề nghiệp. Nếu các nghệ sĩ có sai, họ có ăn chặn tiền từ thiện.
Thì những cái người quyên góp cho những nghệ sĩ này, họ được quyền làm đơn tố cáo những nghệ sĩ này.
Và nếu như trong trường hợp có cái dấu hiệu hình sự thì cơ quan cảnh sát điều tra sẽ khởi tố.
Truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ khiếu kiện của ca sĩ Vy Oanh liên quan chủ yếu đến vấn đề nhân phẩm và đời sống cá nhân bị xúc phạm.
Hiện chưa có động thái pháp lý ngược lại từ phía của bà Nguyễn Phương Hằng với ca sĩ này.
Còn đối với đơn khởi kiện của nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh, nghệ sĩ Đàm Vĩnh Hưng, nghệ sĩ ưu tú Trịnh Kim Chi và Công Vinh Thủy Tiên.
Với nhân vật này thì có tính chất phức tạp hơn bởi cơ quan cảnh sát điều tra nhiều tỉnh thành nhận đơn tố giác ngược lại.
Cho rằng có dấu hiệu thiếu minh bạch khi giải ngân từ thiện.
Do đó, cơ quan công an đang phối hợp với nhiều địa phương miền Trung xác minh thông tin để xử lý song song các yêu cầu khiếu kiện của hai phía.